Trong khi đó, khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ cũng giảm còn khoảng 30 ba mươi ba độ.
Rãnh mây rông của không khí lạnh cũng tác động đến khu vực phía bắc của miền Trung.
Khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Có mưa rào và rông trên diện rộng, có nơi có mưa vừa, mưa to.
Kèm theo nguy cơ cao về hiện tượng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Những cơn mưa rông được dự báo sẽ duy trì ở khu vực trong đêm nay đến khoảng trưa ngày mai.
Từ trưa và chiều mai mưa sẽ giảm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây cũng giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận ít mưa, trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai vẫn giao động trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Nóng chỉ còn xảy ra ở khu vực vùng núi phía Tây.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi và đến ngày 13 tháng 5.
Thì nắng nóng sẽ chấm dứt hoàn toàn ở miền Trung.
Lui xuống phía Nam, ngày mai ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt vẫn còn cao trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Riêng đối với các điểm như là An Khê hay là Ayunpa thì tiếp tục giữ mức nhiệt cao trong khoảng 38 đến 39 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai.
Cần lưu ý tới hiện tượng mưa rông làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Còn ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông với cường độ ở mức cấp 3.
Còn đối với huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông bắc đến đông cũng chỉ còn mạnh ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Biển lặng, thời tiết tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.